Có nơi cao hơn ở phía tây khu vực. Còn các tỉnh phía Nam có mưa rải rác về chiều tối, cục bộ có mưa to nên nhiệt độ chỉ từ 31 đến 34 độ. Các tỉnh Nam Bộ và Tây Nguyên, đêm nay ngày mai vẫn chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió Tây Nam mạnh nên các khu vực vẫn có mưa nhiều.
Riêng chiều và đêm có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên các khu vực ít thay đổi.
Ở Tây Nguyên phổ biến từ 27 đến 30 độ, còn Nam Bộ là 29 đến 32 độ, có nơi thấp hơn.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội.
Mây thay đổi, đêm không mưa, ngày nắng nóng, gió nhẹ.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 27 đến 37 độ.